Đối tượng Mai Văn Thi, chú xã Phước Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang đầu thú và khai nhận hành vi dùng kéo đâm chết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào đêm ngày 28 tháng 5, Thi cùng một người bạn nhậu tại quán Trúc Xanh trên địa bàn xã Long Hưng, thị xã Gò Công, thì có Đinh Công Sang và một số người bạn đến.
Trong lúc nhậu giữa Sang và Thi xảy ra mâu thuẫn, quá trình xô xát Thi đã lấy kéo để trong bàn nhậu để đâm Sang, sau đó Thi cùng mọi người đưa Sang đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng Sang đã tử vong.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định khởi tố, ra lệnh tạm giam đối tượng Mai Văn Thi để tiếp tục điều tra.